Sau một thời gian thi công mở rộng, khu vực đường Láng Hà Nội đã có thêm một làn đường dài hơn 4 km.
Chạy dọc bên bờ sông Tô Lịch và chỉ dành cho người đi bộ và đi xe đạp.
Điều này đã giúp cho người dân xung quanh có một không gian thư giãn hàng ngày, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đường dành riêng cho người đi bộ và xe đạp này có chiều rộng khoảng 3 mét.
Một mặt giáp với sông Tô Lịch, được trang bị lan can chắc chắn.
Và có hàng cây xanh ngăn cách với đường giao thông để tránh khói bụi.
Dù chưa chính thức đi vào hoạt động, nhưng người dân đã tập trung tại con đường này để đi bộ và tập thể dục.
Việc có một không gian dành riêng cho người đi bộ và đi xe đạp khiến người dân ở đây rất đồng tình, ủng hộ.
Mình thì thấy con đường này rất là tiện lợi cho những người đi bộ.
Vì là không có xe cộ đi qua mà mình sẽ an toàn hơn.
Nếu mà có một cái cung đường riêng cho người đi bộ, người chạy hoặc là người đạp xe ở khu trung tâm như này.
Thì
Tôi rất thích và rất mong muốn là được nhân rộng cái mô hình này ra.
Tôi thấy gần như là không có các cái phương tiện khác đi vào đây trừ người đi bộ.
Thế thì rất là tuyệt vời dành cho dân chạy bộ.
Kể cả là chạy chuyên hoặc là những người già chỉ là đi bộ thể dục thể thao thông thường.
Đường dành riêng cho người đi bộ và đi xe đạp nằm trong dự án mở rộng tuyến đường vành đai 2.
Triển khai từ tháng 1 năm nay nhằm giảm ùn tắc giao thông.
Cũng như tạo diện mạo mới cho tuyến đường.
Để làm tuyến đường này, thành phố Hà Nội đã cho di rời 3 công trình gây ùn tắc giao thông.
Gồm cây xăng đầu cầu 361, đội ứng trực xử lý thoát nước, chợ tạm ngã tư Sở và một số nhà vệ sinh công cộng.
Ngoài ra thành phố cũng đã dịch chuyển gần 400 cây xanh và chặt hạ hơn 105 cây.
Tuy nhiên, một vấn đề gặp phải là mùi hôi thối do ô nhiễm từ sông Tô Lịch bốc lên khiến nhiều người khó chịu. Nói chung là đi này thì rất là tốt và đẹp rồi, nhưng mà chỉ có.
Để tránh xe máy hay các phương tiện khác đi vào trong thời gian tới.
Ở mỗi đầu của tuyến đường sẽ được gắn thêm những cột chắn.
Dự kiến sang tuần sau, con đường này sẽ chính thức đi vào hoạt động.